Công an xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Trường, 19 tuổi.
Trú tại xã Bắc Sơn, huyện Trảng Bom về hành vi giết người cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 10 giờ ngày 17 tháng 7 tại một phòng trọ ở ấp Thanh Hóa, xã Hố Nai Ba, huyện Trảng Bom.
Đối tượng Trường đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng ngực và vùng bụng của nạn nhân tên Quân.
Sau đó giật sợi dây chuyền trên cổ của anh Quân rồi bỏ trốn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an xã Hố Nai Ba đã triển khai lực lượng xuống hiện trường và phối hợp với người dân.
Kịp thời đưa nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện. Đến chiều cùng ngày, đối tượng Trường đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện đối tượng cùng tang vật đã được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai tiếp tục xử lý.